Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Trung ương đã đến thăm.
Chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an Thành phố Hồ Chí Minh trước thềm xuân Nhâm Dần 2024.
Cùng dự buổi thăm hỏi chúc Tết của Chủ tịch nước có Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Và lãnh đạo một số cơ quan trung ương, các cục nghiệp vụ của Bộ Công an, các sở ban ngành Tp Hcm.
Tại buổi làm việc, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt biểu dương.
Chúc mừng những thành tích chiến công mà Công an Thành phố Hồ Chí Minh đạt được trong năm qua.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua là địa bàn chịu tổn thất nặng nề nhất do dịch bệnh COVID-19.
Nhưng đến nay, thành phố đã là vùng xanh. Để đạt được kết quả này, với sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Công an.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Công an thành phố là một trong những lực lượng xung kích tuyến đầu, huy động các nguồn lực.
Để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ phòng chống dịch, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Vô hiệu hóa sự chống phá của các thế lực thù địch, giữ vững ổn định xã hội, thực hiện an dân, an sinh xã hội.
Bảo vệ sức khỏe, tính mạng của người dân, thực hiện sứ mệnh của mình giúp dân vượt qua đại dịch.
Trong điều kiện hết sức khó khăn, thách thức, góp phần phục vụ phục hồi phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cũng biểu dương và gửi lời thăm hỏi chúc Tết đến gia đình, thân nhân cán bộ chiến sĩ công an thành phố.
Đã nỗ lực hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, tri ân những cống hiến hy sinh của cán bộ chiến sĩ trong công tác phòng chống dịch.
Và thực hiện trọng trách của mình trong giữ gìn sự bình yên cho thành phố.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, nhiệm vụ bảo đảm an ninh an toàn thành phố để góp phần quan trọng.
Cho việc hồi phục phát triển kinh tế xã hội, xây dựng thành phố Hồ Chí Minh phát triển văn minh, nghĩa tình là hết sức nặng nề.
Nhưng cũng vô cùng vẻ vang của Công an Thành phố Hồ Chí Minh trong năm mới.
Chủ tịch nước tin rằng Công an Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị của mình.
Xứng đáng với niềm tin của Đảng, Nhà nước, nhân dân, Bộ Công an và thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức gặp mặt.
Chúc Tết cán bộ công an cấp cao đã nghỉ hưu nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Trong không khí vui tươi phấn khởi của những ngày đầu năm mới, chuẩn bị đón Tết Nguyên đán cổ truyền.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ sự tri ân và gửi lời chúc sức khỏe, chúc mừng năm mới đến các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Phu nhân các đồng chí lãnh đạo bộ đã từ trần, các đồng chí lão thành cách mạng, lãnh đạo Ban Trung ương Cục miền Nam, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thông tin khái quát về tình hình an ninh trật tự, kết quả các mặt công tác, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Tại hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 77 vừa qua, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ghi nhận, biểu dương.
Khẳng định những kết quả thành tích của lực lượng công an trong năm 2021 là hết sức to lớn, toàn diện, hơn hẳn so với năm 2020 và các năm trước, được nhân dân đánh giá cao.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn những đóng góp, sự ủng hộ giúp đỡ quý báu của các đồng chí tướng lĩnh, sĩ quan cấp cao qua các thời kỳ.
Đồng chí Bộ trưởng cũng cho biết, để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới, Đảng ủy Công an Trung ương chủ trương xây dựng đề án thành lập Hội Cựu Công an Nhân dân Việt Nam.
Hiện dự thảo đang được hoàn thiện lần cuối để sớm trình Ban Bí thư xem xét quyết định.
hiện dự thảo đang được hoàn thiện lần cuối để sớm chỉnh ban bí thư xem xét quyết định
Thăm và làm việc tại Công an thành phố Đà Nẵng, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những kết quả mà Công an thành phố Đà Nẵng đã đạt được trong thời gian qua.
Mặc dù chịu nhiều tác động bất lợi của dịch bệnh Covid-19, nhưng với sự nỗ lực và cố gắng, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã triển khai thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả các chủ trương, nhiệm vụ công tác công an.
Chủ động nắm và tham mưu giải quyết tốt tình hình, giữ vững an ninh trật tự xã hội.
Trong năm 2022, Bộ trưởng yêu cầu lực lượng công an phải tập trung bám sát, hoàn thành tốt chủ trương, kế hoạch, mục tiêu mà lãnh đạo Bộ Công an, Đảng ủy, Ủy ban Nhân dân đã đề ra.
Đảm bảo an ninh chính trị, không để xảy ra những điểm nóng, quản lý tốt hoạt động người nước ngoài.
Đảm bảo an ninh trật tự, kéo giảm các loại tội phạm, nhất là tội phạm cho vay lãi nặng theo kiểu xã hội đen, tội phạm ma túy ngay từ những ngày đầu năm.
Cải cách thủ tục hành chính để nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước, tiếp tục xây dựng lực lượng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm cũng gửi lời cảm ơn lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã quan tâm, chỉ đạo đối với lực lượng công an thành phố.
Và gửi lời chúc mừng năm mới đến lãnh đạo, nhân dân thành phố và toàn bộ cán bộ chiến sĩ công an thành phố.
Nhân dịp này cũng thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, tôi rất trân trọng cảm ơn sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo.
Của các đồng chí lãnh đạo thành ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân, các cơ quan ban ngành đoàn thể, lực lượng quân đội, lực lượng biên phòng.
Thành phố Đà Nẵng, chính quyền các cấp trong cái việc triển khai.
Thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh, giữ gìn trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Nói chung và công an thành phố nói riêng, chúng tôi rất mong muốn tiếp tục nhận được sự chỉ đạo, quan tâm phối hợp của các đồng chí đối với lực lượng công an.
Cũng như là đối với lực lượng công an thành phố Đà Nẵng trong cái thời gian tới.
Thưa các đồng chí, tôi tin tưởng rằng với truyền thống, với ý chí và quyết tâm chính trị, với sự nỗ lực cố gắng.
Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng sẽ hoàn thành tốt.
Những nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó. Xin chúc các đồng chí lãnh đạo, toàn thể các đồng chí cùng gia đình.
Mạnh khỏe, hạnh phúc và thành công, đón xuân mới Nhâm Dần với nhiều chiến công thành tích mới.
Chiều cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác Bộ Công an đã đến thăm và làm việc với Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Bộ trưởng biểu dương y tế Công an Nhân dân đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Đóng góp vai trò quan trọng trong công tác.
Phòng chống dịch Covid-19, đặc biệt là lực lượng tuyến đầu đã gương mẫu, xung phong vào hỗ trợ tại tâm dịch.
Bộ trưởng cũng yêu cầu lực lượng y tế Công an Nhân dân cần nâng cao hơn nữa chất lượng đội ngũ để phục vụ công tác chiến đấu của Công an Nhân dân.
Và chăm sóc sức khỏe cho nhân dân, tiếp tục thực hiện tốt công tác y tế trong hoạt động nghiệp vụ của lực lượng công an.
Bộ trưởng cũng gửi lời chúc sức khỏe đến cán bộ chiến sĩ tại bệnh viện và mong muốn y tế Công an Nhân dân.
Tiếp tục phát huy vai trò trên tuyến đầu chống dịch, chung tay cùng cả nước phòng chống dịch Covid-19 hiệu quả, hoàn thành tốt nhiệm vụ năm 2021.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Văn phòng Chủ tịch nước tổ chức họp báo công bố lệnh của Chủ tịch nước về luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Luật Đầu tư công, Luật Đầu tư theo phương thức đối tác công tư, Luật Đầu tư, Luật Nhà ở.
Luật đấu thầu, luật điện lực, luật doanh nghiệp, luật thuế tiêu thụ đặc biệt và luật thi hành án dân sự.
Đã được Quốc hội khóa 15 thông qua tại kỳ họp bất thường lần thứ nhất.
Luật cơ cấu thành 11 điều, gồm 9 điều sửa đổi, bổ sung một số điều của 9 luật hiện hành.
Một điều quy định về điều khoản chuyển tiếp và một điều quy định về hiệu lực thi hành.
Việc sửa đổi bổ sung một số điều của 9 luật xuất phát từ yêu cầu thể chế hóa chủ trương.
Đường lối của Đảng, chính sách của nhà nước về xây dựng, hoàn thiện pháp luật.
Nhằm tháo gỡ khó khăn, vướng mắc cho hoạt động sản xuất, kinh doanh và đời sống xã hội.
Nhất là trong điều kiện vừa phòng chống dịch COVID-19, vừa phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời, để đáp ứng yêu cầu phát sinh từ thực tiễn liên quan tới hoạt động đầu tư.
Kinh doanh, quản trị doanh nghiệp, công tác bảo vệ an ninh mạng, thi hành án dân sự.
Thực hiện chính sách xã hội hóa đầu tư vào hệ thống truyền tải điện quốc gia.
Khuyến khích đầu tư sản xuất và sử dụng phương tiện giao thông thân thiện với môi trường.
Luật nhằm sửa đổi, bổ sung những vấn đề cấp bách đã rõ, được thực tế kiểm nghiệm.
Có sự đồng thuận cao để khắc phục những khó khăn vướng mắc trong thực tiễn.
Tăng cường phân quyền, đồng thời bảo đảm sự kiểm soát chặt chẽ nguồn lực của đất nước.
Luật có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 3 năm 2024.
Để xử lý các quan hệ pháp luật phát sinh trước thời điểm luật này có hiệu lực.
Điều 11 của luật quy định chuyển tiếp đối với các quy định của luật đầu tư công.
Luật đầu tư, luật nhà ở và luật thi hành án dân sự.